Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Võ Văn Gớp, sinh năm 1978, trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.

cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện thanh bình tỉnh đồng tháp về hành vi cố ý gây dẫn đến chết người